Chúng tôi xin chuyển sang các tin tức quốc tế.
Gần đây, một cụm từ mới là Medium COVID-19, tạm dịch COVID-19 trung bình.
Đã xuất hiện để miêu tả những người có triệu chứng COVID-19 dai dẳng hơn bình thường.
Nhưng chưa đến mức được xếp vào diện COVID-19 kéo dài.
Sau 2 năm sống chung với COVID-19, các chuyên gia nhận thấy.
Dịch bệnh này có thể phát sinh thành nhiều hình thức.
Theo đó, bệnh nhân có thể đối mặt với COVID-19 thể nhẹ.
COVID-19 không triệu chứng hoặc COVID-19 kéo dài.
COVID-19 trung bình được phổ biến sau buổi phát thanh của đài NPR Mỹ trong tháng 3.
Một phát thanh viên đã kể lại trải nghiệm của cô với căn bệnh này.
Theo đó, cô còn trẻ và khỏe mạnh, nhưng sau khi mắc biến thể Omicron.
Cô cảm thấy vô cùng yếu đuối, mệt mỏi sau nhiều tuần âm tính với virus SARS-CoV-2.
Sau đó cô đã hồi phục.
Nhưng các chuyên gia cho rằng nữ phát thanh viên này đã rơi vào tình trạng COVID-19 kéo dài.
Thay vì một hình thức khác.
Tờ USA Today Mỹ dẫn lời một số chuyên gia y tế nhận định.
COVID-19 trung bình không phải là một tình trạng rõ ràng.
Theo các chuyên gia, COVID-19 trung bình là một phần thuộc hậu di chứng.
Bao gồm các triệu chứng và dòng thời gian.
Tiến sĩ Noah Greenspan, chuyên gia vật lý trị liệu.
Từng điều trị cho những người mắc chứng COVID-19 kéo dài.
Từ giai đoạn đầu dịch cho biết.
Có sự khác biệt giữa mọi người về cách COVID-19 biểu lộ.
Cần có sự phân loại.
Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh Mỹ CDC định nghĩa.
Covid-19 kéo dài là những vấn đề mới phát sinh.
Tái phát hoặc tiếp diễn hơn 4 tuần.
Sau khi phát hiện dương tính với SARS-CoV-2.
Tổ chức Y tế Thế giới WHO lại đánh giá COVID-19 kéo dài.
Là tình trạng xảy ra trong 3 tháng.
Sau khi có kết quả dương tính với các triệu chứng kéo dài.
Tối thiểu 2 tháng.
Các triệu chứng của COVID-19 kéo dài.
Đa dạng từ khó ngủ, đau cơ cho đến hụt hơi.
Mọi người còn có thể rơi vào tình trạng sốt.
Chóng mặt hoặc thay đổi khứu giác, vị giác.
Khi các chuyên gia y tế bắt đầu thu hẹp.
Các triệu chứng phổ biến.
Thì những triệu chứng mới lại được ghi nhận.
Và nguyên nhân gây ra chúng vẫn chưa rõ ràng.
Tiến sĩ Fernando Carnevale.
Tại trung tâm chăm sóc hậu covid.
Tại hệ thống bệnh viện Mount Sinai, Mỹ.
Nó có thể do virus vẫn tồn tại trong cơ thể.
Hoặc bạn đang tạo ra kháng thể.
Hoặc đó là thứ gì chúng ta chưa hiểu được.
Các chuyên gia nhận định rằng.
Vẫn cần có sự phân loại đối với mọi thứ.
Liên quan đến covid mười chín.
Và những lo ngại xung quanh tình trạng chưa rõ nguyên nhân.
Có thể dẫn đến định nghĩa về COVID-19 trung bình.
Nhiều chuyên gia lo ngại rằng.
Định nghĩa về COVID-19 trung bình.
Có thể hạ thấp nguy cơ hậu quả.
Có hại của covid mười chín.
Với bệnh nhân trẻ và khỏe mạnh.
Ông Noah Greenspan cho biết.
Hầu hết những nơi điều trị COVID-19 kéo dài.
Chỉ dành cho bệnh nhân có triệu chứng.
Dai dẳng tối thiểu hơn một tháng.
Nhưng ông cho rằng điều quan trọng.
Là liên hệ với nhà cung cấp dịch vụ chăm sóc sức khỏe.